chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Sau đây là dự báo tình hình mưa tại khu vực Trung Bộ trong 10 ngày tới.
Từ ngày mùng 1 cho đến ngày mùng 6 tháng 9, ở các tỉnh miền Trung sẽ có nhiều ngày xuất hiện mưa rào và rông.
Tập trung chủ yếu về chiều và tối. Khoảng từ ngày bảy tháng 9 trở đi, cường độ mưa có khả năng gia tăng mạnh hơn.
Lượng mưa dự báo tại khu vực của Trung Bộ trong giai đoạn này sẽ tăng hơn so với trung bình nhiều năm.
Cụ thể, tại Bắc Trung Bộ sẽ tăng từ 5 cho đến 15%, tại Trung Trung Bộ tăng từ 10 đến 20%.
Và tại Nam Trung Bộ là tăng từ 15 cho đến 30%.
Nếu so với cùng kỳ năm ngoái, lượng mưa sẽ tăng đáng kể.
Cụ thể, khu vực Bắc Trung cho đến Nam Trung Bộ sẽ tăng lần lượt là 253%.
145% và 254%. Tình trạng hạn hán, thiếu nước ở các tỉnh Trung Bộ được cải thiện.
Ở trên biển, khu vực Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Cũng như là vùng biển quần đảo Trường Sa sẽ có gió Tây Nam cấp 4, cấp 5, có mưa rào và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh. Nhiệt độ hai quần.
Hoàng Sa và Trường Sa không quá mức là 32 độ.
Khu vực Hà Nội có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Tập trung về chiều tối, đêm và sáng sớm, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ sẽ giao động từ 24 cho đến 34 độ.